Thưa quý vị, chiều nay tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã chủ trì cuộc họp tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện nghị quyết số 110 năm 2023 Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 về xem xét xử lý kết quả rà soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nhấn mạnh các bộ ngành cần đẩy mạnh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa trong việc xem xét, rà soát các văn bản mâu thuẫn chồng chéo thuộc lĩnh vực của mình, ưu tiên xử lý gấp những luật đang tồn tại nhiều vướng mắc, khó khả thi như luật khoáng sản, luật bảo vệ môi trường, luật đầu tư.
Khi phát hiện bất cập thì cần làm rõ và có hướng xử lý, cũng như dự kiến thời gian hoàn thành. Bộ Tư pháp là cơ quan đầu mối tổng hợp các bộ ngành trước khi trình các ủy ban của Quốc hội thẩm tra.
Báo cáo của tổ công tác cho thấy việc xử lý kết quả sau rà soát theo yêu cầu của Quốc hội được thực hiện trách nhiệm theo đúng tiến độ, lộ trình và kế hoạch đã đề ra, một số nội dung được xử lý sớm.
Tuy nhiên, một số bộ ngành vẫn chưa bám sát với thời hạn của kế hoạch, việc cho ý kiến trong một số trường hợp cụ thể dẫn đến khó phân loại, tổng hợp đánh giá.
Thưa quý vị, nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống lao, hôm nay Bộ Y tế, chương trình chống lao quốc gia.
Bệnh viện Phổi Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Thế giới phòng chống lao với chủ đề Đúng Việt Nam có thể chấm dứt bệnh lao.
Việt Nam xếp thứ 11 trong 30 nước có gánh nặng bệnh nhân lao cao trên thế giới.
Hoạt động phòng chống lao vẫn còn tồn tại một số khó khăn như sự thay đổi về cơ chế chính sách đối với việc cung ứng thuốc, ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Với mục tiêu chấm dứt bệnh lao vào năm 2035 đặt ra cho nước ta nhiều thách thức, các giải pháp đồng bộ đã và đang được triển khai mạnh mẽ.
Như mở rộng ứng dụng AI trong chẩn đoán và điều trị, duy trì bảo đảm chất lượng hoạt động phát hiện bằng phương pháp 2X, X quang, Xper.
Đặc biệt, Bộ Y tế đã chỉ đạo Bệnh viện Phổi Trung ương xây dựng tài liệu hướng dẫn triển khai hoạt động phát hiện chủ động.
Tích cực bệnh lao, lao tiềm ẩn, các bệnh hô hấp tại cộng đồng và cơ sở y tế, tăng cường vai trò của các cơ sở khám chữa bệnh.
Nhằm chuẩn hóa và đồng bộ hoạt động phát hiện bệnh lao, triển khai tài liệu trên toàn quốc.
Với những nỗ lực của toàn ngành, toàn đơn vị, mục tiêu chấm dứt bệnh lao vào năm 2035 ở Việt Nam được đánh giá là hoàn toàn khả thi.
Thưa quý vị, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương,
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng kiểm tra huấn luyện, hợp luyện các khối diễu binh đầu tiên.
Chuẩn bị cho lễ diễu binh diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2024.
Lực lượng quân đội tham gia diễu binh diễu hành lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ có Hải quân, Phòng không không quân, Biên phòng, Cảnh sát biển.
Nữ sĩ quan quân y, lực lượng tác chiến không gian mạng, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam, lục quân, đặc công, khối nữ quân nhạc, chiến sĩ Điện Biên, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối nữ du kích miền Nam.
Để có được buổi hợp luyện ngày hôm nay, hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ đã phải miệt mài luyện tập khoảng một tháng trong điều kiện thời tiết gặp nhiều khó khăn, đòi hỏi các lực lượng phải nỗ lực cao nhất trong huấn luyện, luyện tập.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương biểu dương những kết quả bước đầu của các lực lượng tham gia luyện tập và khẳng định các khối tham gia diễu binh diễu hành vừa là vinh dự tự hào, vừa là trách nhiệm của mỗi cá nhân, đơn vị đối với quân đội và đất nước.
Vì thế, cần phát huy tốt ý thức, tinh thần trách nhiệm trong luyện tập và chấp hành kỷ luật, tập trung cao độ, nắm chắc nội dung yêu cầu của hoạt động diễu binh, diễu hành, nhất là các nội dung về tổ chức đội hình khối, phương pháp huấn luyện diễu binh và phương pháp duy trì khối luyện tập, tích cực luyện tập thuần thục các động tác cơ bản của điều lệnh đội ngũ theo nhiệm vụ của từng khối, từng lực lượng, bảo đảm thống nhất.
Các lực lượng phục vụ nêu cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, tạo điều kiện và bảo đảm tốt nhất về sân bãi, cơ sở vật chất để hoàn thành tốt nhiệm vụ diễu binh, diễu hành.
Thưa quý vị, nhân dịp chào mừng kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thực hiện chương trình đối ngoại thanh niên.
Chiều nay, Đoàn Thanh niên thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai và Đoàn Thanh niên huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc đã có buổi giao lưu, trao đổi, thảo luận với chủ đề Phát huy truyền thống hữu nghị của tuổi trẻ, tăng cường đoàn kết đoàn đội xuyên biên giới.
Đoàn thanh niên thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai và đoàn thanh niên huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã ôn lại công tác đối ngoại giữa Thành đoàn Lào Cai và Thành đoàn tỉnh Hà Khẩu Trung Quốc với mục tiêu dẫn dắt thanh niên hai bên biên giới Trung Quốc và Việt Nam.
Giao lưu văn hóa, tăng cường tình láng giềng hữu nghị, kế thừa tốt tình hữu nghị giữa Việt Nam Trung Quốc, thúc đẩy mở cửa phát triển hài hòa, đôi bên cùng có lợi.
Tuổi trẻ hai thành đoàn cũng trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm, cách làm trong công tác thanh thiếu nhi, qua đó góp phần tăng cường tình hữu nghị đoàn kết, gắn bó thân thiết giữa chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai, Việt Nam và tỉnh Hà Khẩu, Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngành công tác xã hội trong bệnh viện đóng góp một phần quan trọng giúp nâng cao chất lượng của cơ sở khám chữa bệnh, giúp giải quyết nhiều vướng mắc tâm lý xã hội của người bệnh cả về tinh thần và vật chất.
Nhân kỷ niệm Ngày Công tác xã hội 25 tháng 3, hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Công tác xã hội Việt Nam và Hội thảo Công tác xã hội 2019.
Lễ kỷ niệm Ngày Công tác xã hội Việt Nam và Hội thảo công tác xã hội trong bệnh.
Có chủ đề Công tác xã hội Việt Nam, tiên phong, chuyên nghiệp và kết nối.
Trong những năm qua, đội ngũ làm công tác xã hội tại bệnh viện cũng tham gia tuyên truyền, giúp cho người bệnh có đầy đủ thông tin về dịch vụ khám.
Chữa bệnh để người bệnh, người nhà người bệnh tự tin lựa chọn những phương án tốt nhất.
Tuy nhiên, hiện nguồn nhân lực công tác xã hội của các bệnh viện cũng còn hạn chế về số lượng và chất lượng.
Sự phối hợp và tham gia của nhân lực công tác xã hội vào hoạt động công tác xã hội.
Trong một số bệnh viện chưa được chặt chẽ.
Trong thời gian tới, ngành công tác xã hội cần được đẩy mạnh công tác đào tạo, tập huấn, nghiên cứu khoa học.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực về công tác xã hội, đồng thời nâng cao chất lượng hoạt động công tác xã hội.
Với việc thúc đẩy các hoạt động hỗ trợ, can thiệp chuyên sâu của công tác xã hội trong bệnh viện.
Tiếp theo chương trình, Viện Kiểm sát đề nghị giảm án cho Chủ tịch Tân Hoàng Minh.
Kỳ vọng chứng khoán Việt Nam vượt vũ môn.
Thưa quý vị, tiếp tục phần tranh luận tại phiên xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh và 14 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều nay ngày 22 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát đã trình bày một số nội dung thay đổi.
Trong bản luận tội mà đơn vị này đã trình bày vào ngày 21 tháng 3.
Viện kiểm sát xác định đây là vụ án đầu tiên xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ có gian dối.
Động cơ và mục đích việc phát hành trái phiếu của Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Xuất phát từ nhu cầu huy động vốn do nợ đến hạn trong điều kiện doanh nghiệp gặp khó khăn về tài chính.
Có phần nguyên nhân từ đại dịch covid mười chín.
Hai bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh và Đỗ Hoàng Việt.
Đã tích cực nỗ lực phối hợp với cơ quan điều tra và gia đình khắc phục hậu quả.
Nhận thức rõ hành vi phạm tội.
Rất nhiều bị hại đã có đơn đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt đối với hai bị cáo.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị thay đổi việc đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Đối với bị cáo Đỗ Anh Dũng đề nghị thay đổi xuống còn từ 8 đến 9 năm tù.
Đỗ Hoàng Việt còn 4 đến 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại, viện kiểm sát đều đề nghị giảm mức án so với mức đã đề nghị.
Đặc biệt, đối với nhóm bị cáo thuộc nhóm kiểm toán.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị thay đổi mức án đối với nhiều bị cáo xuống còn mức hưởng án treo.
Trong bối cảnh nhiều mặt hàng nông sản Việt Nam trong thời gian qua đạt kim ngạch xuất khẩu tỷ đô.
Việc đẩy mạnh đầu tư hơn nữa vào khâu chế biến sâu nhằm xây dựng thương hiệu và tạo lợi thế cạnh tranh.
Nhất là yêu cầu cấp thiết để tận dụng cơ hội, nâng cao chuỗi giá trị cho toàn ngành.
Đẩy mạnh phát triển vùng nguyên liệu quế, hồi, hồ tiêu và các loại nông sản chất lượng cao.
Trong nhiều năm, doanh nghiệp này đã chuyển dần từ xuất khẩu thô.
Sang chế biến sâu các sản phẩm nông sản thế mạnh, hoàn thiện chuỗi giá trị cho ngành gia vị.
Chúng tôi luôn theo đuổi một cái chiến lược là phát triển bền vững.
Và chúng tôi liên kết hợp tác với lại một số các cái bà con, các cái.
Các cái địa phương có cái thổ nhưỡng phù hợp với những cái nguyên liệu mà chúng tôi đang sử dụng.
Thì chúng tôi hợp tác với bà con để phát triển cái vùng nguyên liệu từ cái vùng trồng.
Và chúng tôi đưa ra một cái quy trình để thu hoạch và chế biến và sản xuất ra.
Để tạo ra những cái sản phẩm mà có cái chất lượng tối ưu.
Năm 2023, xuất khẩu hồ tiêu của Việt Nam đạt hơn 264.000 tấn.
Trị giá đạt 900 triệu đô la Mỹ, tăng 13,5% về khối lượng nhưng lại giảm 8% về giá trị.
Điều này cho thấy ngoài vấn đề về giá cả thì việc gia tăng chế biến sâu để tăng giá trị kim ngạch xuất khẩu.
Cũng là vấn đề mà ngành hồ tiêu nói riêng cũng như nông sản nói chung cần tập trung thúc đẩy và đầu tư.
Phải có những cái rất là nỗ lực rất là lớn trong cái việc mà hoàn thiện những cái khâu mà sản xuất chế biến, ứng dụng các cái công nghệ cao vào trong cái hoạt động sản xuất chế biến. Cần phải có cái sự đồng hành giữa doanh nghiệp cũng như là chính phủ. Thì chính phủ cũng có thể là sắp tới sẽ có thể là đưa ra nhiều hơn những cái chính sách để mà đáp ứng được cái phát triển cái về công nghệ cũng như là cái nguồn nhân lực, cũng như là bên cạnh đấy thì doanh nghiệp cũng có những cái sự đào tạo cái nguồn nhân lực để có thể ứng dụng được những cái công nghệ cao vào trong cái quy trình sản xuất, chế biến cũng như là xuất khẩu. Theo các chuyên gia, muốn tiến xa hơn,
ứng dụng các khâu nội cao vào trong hoạt động sản xuất chế biến

để mà đáp ứng được phát triển về công nghệ cũng như là nguồn nhân lực

theo các chuyên gia muốn tiến xa hơn nâng kim ngành xuất khẩu đạt giá trị cao hơn
việc tập trung đầu tư và có cơ chế ưu tiên
khích lệ lĩnh vực chế biến sâu là yêu cầu then chốt để cán đích mục tiêu xuất khẩu nông sản hai nghìn hai mươi bốn

Tôi cũng rất là lưu ý đến cái.
tổng giá trị huy động vốn trên sản phẩm
trên thị trường chứng khoán việt nam năm hai nghìn hai mươi ba đạt bốn trăm mười tám tỷ đồng tăng ba mươi ba năm
đa tăng của thị trường chứng khoán từ đầu năm hai nghìn hai mươi bốn đến nay đạt mười hai tương đương hai trăm linh điểm